Từ ngày 1 tháng 7, công chức vẫn chưa sống được bằng đồng lương. Từ ngày 1 tháng 7, lương cơ sở đối với cán bộ công chức viên chức và lực lượng vũ trang chính thức tăng.
Tuy nhiên, nhiều cán bộ công chức vẫn than phiền số tiền tăng lên ít ỏi.
Và đồng lương nhận được mỗi tháng chưa đủ để trang trải cuộc sống.
Các chuyên gia cho rằng tăng lương cơ sở chỉ là bước đệm chuẩn bị cho đề án cải cách chính sách tiền lương.
Vừa được hội nghị lần thứ 7 của Ban Chấp hành Trung ương khóa 12 thông qua.
Từ đầu năm đến nay, tình trạng phá rừng chuyển đổi sử dụng đất rừng, đất lâm nghiệp trái phép.
Vẫn diễn ra ở nhiều địa phương.
Thực tế nhức nhối này cho thấy nơi nào chính quyền và cán bộ địa phương buông lỏng quản lý.
Nơi đó máu rừng sẽ chảy.
Để máu rừng ngừng chảy, bài đầu buông lỏng quản lý và hệ lụy.
Là bài viết được đăng trên trang 3 báo Hà Nội Mới.
Bất chấp hoạt động tuần tra, kiểm soát và xử lý của các cơ quan chức năng.
Thời gian qua, lâm tặc vẫn ngang nhiên chặt phá những cánh rừng đầu nguồn, rừng phòng hộ tại nhiều địa phương.
Tại Quảng Nam, vụ phá rừng khu vực rừng phòng hộ ở sông Côn trong tháng 4 năm 2000.
Đã khiến nhiều thân gỗ có đường kính hàng mét, dài hàng chục mét.
Trong đó một phần gỗ đã được đưa ra ngoài chót lọt.
Cũng trong thời điểm này, gần 11.000 hecta rừng tự nhiên ở xã An Thắng, tỉnh Bắc Kạn.
Cũng bị chặt phá tan hoang.
Nguyên nhân và hệ lụy của việc phá rừng này là gì?
Mời quý vị và các bạn đón đọc trên báo Hà Nội Mới.
Liên quan đến những câu chuyện vi phạm về sử dụng đất đai trên trang 5, trang 6 và trang 7.
Báo Tuổi Trẻ có bài viết.
Đất quốc phòng sân bay, ai bán, ai mua?
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã phê duyệt 60.000 m2.
Và ai để Sabeco bán rẻ đất vàng?
Không phải chỉ hơn 7.000 m2 chung cư Goldview Tower.
Mà những tài liệu gần đây cho biết Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã phê duyệt dự án đầu tư.
Khu dân cư gia đình quân nhân ở phường 15, quận Tân Bình lên tới gần 60.000 m2.
Và chủ đầu tư là công ty cổ phần đầu tư CTK.
Điều khiến dư luận quan tâm là vị trí xây dựng dự án này nằm sát đường Tân Sơn, quận Tân Bình.
Nếu dự án biệt thự, nhà ở, căn hộ chung cư này được hình thành.
Thì việc mở rộng sân bay Tân Sơn Nhất sẽ gặp nhiều trở ngại.
Bởi dự án này đã án ngữ hết đường vào ở phía Bắc.
Cũng trên báo Lao động trang nhất và trang 3 có bài viết.
Quảng Ninh kinh hoàng nước thải sinh hoạt đổ thẳng ra Vịnh Hạ Long.
Hiện trên giấy tờ mới chỉ có 20% nước thải sinh hoạt trên địa bàn thành phố Hạ Long.
Được xử lý trước khi đổ ra Vịnh Hạ Long.
Vì thế, dọc tuyến đường bao biển tuyệt đẹp quanh thành phố này.
Luôn ở trong tình trạng hôi thối nồng nặc.
Đó cũng là lý do vì sao hè nóng bức nhưng người dân Hạ Long không dám xuống biển tắm.
Dù nhà chỉ cách bãi biển vài mét.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.